Thông tin từ Tổng Công ty Hàng không Việt Nam cho biết, do ảnh hưởng của bão Sarika, nhiều chuyến bay từ Hải Phòng đến Hà Nội và ngược lại trong ngày hôm nay sẽ chuyển đổi hành trình bay để bảo đảm an toàn.
Theo đại diện Vietnam Airlines, hãng sẽ không khai thác toàn bộ 14 chuyến bay đi và đến từ Hải Phòng trong ngày hôm nay 19 tháng 10 để hỗ trợ hành khách bị ảnh hưởng.
Hãng sẽ miễn phí chuyển đổi hành trình đi hoặc đến từ sân bay Cát Bi Hải Phòng sang sân bay Nội Bài Hà Nội trong ngày.
Bão Sarika dự kiến vào vùng biển Quảng Ninh, Hải Phòng chiều hôm nay 19 tháng 10, gây mưa to cho Đông Bắc Bộ.
Trung tâm Dự báo Khí tượng Thủy văn Trung ương cảnh báo, từ tối ngày hôm nay 19 tháng 10, mưa to sẽ xuất hiện trên các khu vực Đông Bắc Bộ, riêng Hải Phòng, Quảng Ninh, Lạng Sơn lên đến 200 đến 300 mm.